Cứ mỗi dịp đầu xuân năm mới, đông đảo du khách thập phương lại nô nức chảy hội đền Bà Chúa Kho Bắc Ninh.
Để cầu tài lộc và bình an. Theo truyền thống, ngày khai hội đền Bà Chúa Kho Bắc Ninh là ngày 14 tháng Giêng.
Nhưng từ nhiều năm, cứ tới tháng Giêng, đền Bà Chúa Kho đều thu hút rất đông người dân đổ về để đi lễ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đền Bà Chúa Kho tọa lạc trên lưng chừng núi Kho, khu Cô Mễ, phường Vũ Ninh, thành phố Bắc Ninh.
Là nơi nhân dân địa phương và du khách thập phương với quan niệm đầu năm vay bà, cuối năm trả nợ.
Vẫn nô nức đến vào những ngày tháng riêng hàng năm để làm lễ vay bà nhằm xin tài lộc, may mắn.
Đây là niềm tin nằm sâu trong tín ngưỡng dân gian, gắn liền với sự tri ân của nhân dân trước một nhân vật lịch sử có thật.
Và có nhiều công lao trong hoạt động hậu cần cứu quốc.
Tuy nhiên, khoảng 5-7 năm trở về trước, lễ hội ở đền Bà Chúa Kho Bắc Ninh đã có những lúc dường như không thể kiểm soát được.
Biểu hiện ở sự quá tải về người, sự lộn xộn trong việc hành lễ.
Đặc biệt là ở việc du khách thập phương đua nhau cung tiến những đồ vàng mã với kích thước rất lớn.
Rồi hóa vàng và tạo ra rất nhiều nguy cơ gây cháy nổ.
Nhưng vài năm nay, những hiện tượng ấy đã không còn diễn ra nữa.

Du khách khi sắp lễ là sau khi lễ bà xong là hạ lễ là đưa lễ vào nhập kho để ban quản lý di tích là phát lộc cho du khách khi có nhu cầu xin lộc bà về lễ tại gia đình.
Vì vậy mà một số du khách sau khi được tuyên truyền cũng đã tự nguyện, tự giác không đốt vàng mã, hóa vàng mã.
Mà đã đem vào kho để nộp.
Ban quản lý di tích địa phương cũng đã có xây.
Là trùng tu nâng cấp và xây dựng mới trục tâm linh rộng, thuận lợi cho du khách đi lễ.
Vì vậy hiện tượng ùn tắc tuy là vào thời điểm đông người, cao điểm của lễ hội.
Lượng du khách đến đền lễ rất đông.
Xong là vấn đề ùn tắc cũng đã được giải quyết triệt để.
Và cơ bản là du khách khi lên đền là không bị ùn tắc.
Có thể nói sự vào cuộc chủ động của chính quyền sở tại và ban quản lý di tích.
Đã mang đến những thay đổi tích cực trong hoạt động lễ hội ở đền Bà Chúa Kho hiện nay.
An toàn, trật tự, không lãng phí, đó là những điều cần thiết cho một hội xuân.
Nơi nhân dân hành hương với rất nhiều niềm vui và niềm tin vào một năm mới.
Làm ăn phát đạt, thuận lợi, giàu tài lộc và gặp nhiều may mắn.